Sau 9 ngày xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên án đối với 70 bị cáo trong vụ án nổ súng làm 2 người tử vong, 6 người bị thương ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đoàn Thiên Long, Nguyễn Văn Thái và Bùi Đức Ngọc án chung thân về tội giết người, bị cáo Phạm Anh Hiếu 20 năm tù, Bùi Minh Trung 14 năm tù, Võ Văn Lương 9 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, 64 bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 6 tháng tù treo đến 18 năm tù về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng, che giấu tội phạm, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, xuất phát từ tranh chấp đất đai, ngày 27 tháng 10 năm 2022, Thái rủ thêm hàng chục đối tượng chuyên tập trung giang hồ bảo kê giành đất giữ đất tranh chấp.
Trong đó có Ngọc, Long, Hiếu và một số đối tượng khác là đàn em của Võ Văn Lương tập hợp lại nhà của Bùi Minh Trung.
Rồi tất cả cùng đi trên nhiều ô tô đến khu vực tranh chấp đất thì xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Long dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, hậu quả làm hai người tử vong, sáu người bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã lần lượt bắt giữ các đối tượng.
Đồng thời thu giữ nhiều súng và hung khí dùng để đánh nhau, tạm giữ 14 xe ô tô của các đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố 23 bị can.
Có hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ, đồng thời bắt tạm giam 7 đối tượng đưa nhận hối lộ.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 16 đối tượng còn lại.
Đây là vụ án có số đối tượng bị khởi tố về tội đưa và nhận hối lộ đông nhất từ trước đến nay.
Mà công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ.
Đây là các đối tượng có liên quan đến công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Bố trí tái định cư dự án quảng trường biển Sầm Sơn của tập đoàn Sun Group.
Trong số 23 đối tượng bị khởi tố có 8 đối tượng có hành vi nhận hối lộ.
Năm đối tượng có hành vi đưa hối lộ.
Riêng đối với 5 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai Sầm Sơn là Lê Hải Đăng.
Vũ Văn Quang, Lê Thị Oanh, Trần Thị Xuân và Phạm Thị Trang đã lợi dụng vị trí công tác.
Nhiệm vụ được phân công trong tiếp nhận, xử lý và tham mưu cho lãnh đạo chi nhánh.
Ký các hồ sơ liên quan đến đất đai đã thỏa thuận, nhận tiền đối với các đối tượng có nhu cầu làm nhanh.
Hoặc xử lý hồ sơ thủ tục đất đai để nhận hối lộ trong thời gian dài và thực hiện nhiều lần.
Để làm nhanh hồ sơ thủ tục theo yêu cầu của người đưa hối lộ.
Năm đối tượng này đã liên hệ thỏa thuận và chuyển tiền cho Trịnh Thị Hoa.
Cán bộ thuế khu vực Sầm Sơn, Quảng Sương và Cao Thị Thùy Dung, cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Thanh Hóa.
Tổng số tiền giao dịch hơn 600 triệu đồng. Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga quê ở tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền từ nạn nhân, Nga sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ án đã được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục làm rõ.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Phan Thị Khánh Ly.
Trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2022 đến thời điểm bị phát hiện, Ly đã tổ chức hoạt động cho vay tiền kỳ hạn theo tháng.
Và thu góp theo ngày với lãi suất từ 216 đến 360% một năm.
Các đối tượng thu tiền trực tiếp hoặc người vay chuyển khoản qua tài khoản của Ly.
Và các đối tượng liên quan trong đường dây.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc thông qua mạng xã hội.
Giao dịch chuyển tiền với người vay qua nhiều tài khoản ngân hàng, cắt liên lạc, hủy thông tin sau giao dịch.
Tăng vật tạm giữ gồm một xe ô tô do Phan Thị Khánh Ly làm chủ, một máy tính xách tay MacBook.
Một điện thoại di động, một thẻ ngân hàng, 12 giấy mượn tiền của người vay và các tài liệu khác có liên quan.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn vừa khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ba đối tượng là Văn Phan Thành Cầu, Nguyễn Nam Trường Thi và Trần Thế Anh.
Trước đó do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền, Thi đã rủ thêm Thế Anh và Cầu.
Đến nhà Nguyễn Trọng Thức để đòi nợ.
Tại đây các đối tượng đã hăm dọa đánh đập, ép nạn nhân viết giấy nợ 80 triệu đồng.
Đồng thời xiết một xe mô tô và bỏ trốn.
Sau thời gian triển khai các biện pháp xác minh điều tra, công an huyện Tây Sơn đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng gây án.
Gây ra 9 vụ cướp tài sản, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản tại nhiều huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Một ổ nhóm 8 đối tượng vừa được công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm 8 đối tượng đã mang theo dao kiếm thực hiện 9 vụ cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn các huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc và thành phố Vinh với tổng trị giá tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Trong đó có vụ việc điều khiển xe mô tô áp sát, dùng dao kiếm khống chế, chiếm đoạt 250.000 đồng của một người phụ nữ.
Trong quá trình điều khiển xe máy đi trên đường.
Để che giấu hành vi của mình, các đối tượng sử dụng xe mô tô không biển số, trùm kín mặt, di chuyển xe với tốc độ cao.
Để thực hiện hành vi phạm tội. Cơ quan công an cũng thu giữ tang vật gồm 3 điện thoại di động, 7 kiếm, dao tự chế và 3 xe mô tô.
Để có tiền tiêu xài, các đối tượng đã sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác.
Và những ổ nhóm hoạt động liên xã, liên huyện, liên tỉnh xuất hiện ngày càng nhiều.
Đang cho thấy sự manh động liều lĩnh của tội phạm trộm cắp cướp giật.
Những ngày cuối năm, mặc dù bận rộn nhưng quý vị đừng lơ là cảnh giác.
Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Nguyễn Văn Đức, 36 tuổi, chú tỉnh Đắk Lắk, đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Khi Đức gây án trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, thực hiện hàng loạt vụ trộm tài sản.
Nhằm vào các hộ dân ở trung cư cao cấp thì bị bắt giữ.
Đi bộ lên khu nhà hoang, nhà bỏ hoang ở khu dân cư Vincom.
Trèo lên tầng thượng bằng cầu thang sắt.
Lên đó thì có trộm cái block máy lạnh.
Sáng sau tầm 7 giờ hơn tôi đưa ra tôi bán.
Vào thời điểm cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản của các đối tượng trộm gây án liên tỉnh.
Với những phương thức và thủ đoạn trộm tinh vi khác nhau.
Thực trạng trên đã làm ảnh hưởng.
Rất lớn đến trật tự xã hội. Với tội phạm trộm cắp tài sản thì cũng như chúng ta đã biết rồi, hiện tại qua cái thường niên thì trong giai đoạn Tết thì tội phạm này nó xảy ra rất là nhiều, và đặc biệt là xảy ra rất các loại tội phạm đối tượng hoạt động lưu động ở nhiều tỉnh thành đến địa bàn thị xã Đức Phổ nói riêng.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã có nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác tuyên.
Truyền về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này. Phương thức thủ đoạn thì đối tượng là lợi dụng cái sự sơ hở của người dân, như sử dụng các phương tiện là xe máy là để sẵn chìa khóa hoặc là để ngoài sân ngoài ngõ, khi vô trong nhà lợi dụng sơ hở này thì đối tượng nó trộm cắp và nhanh chóng là đem đi ra ngoài huyện.
Để tránh trở thành con mồi của các loại tội phạm trong dịp cuối năm.
Người dân cần phải nêu cao cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Trở.
Sinh năm 1964, chú tỉnh Hưng Yên.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hưng Yên.
Phát hiện từ năm 2020 đến tháng 11 năm 2023.
Chờ đã quản lý và sử dụng tài khoản Facebook Chờ Phạm Văn và Nguyễn Minh Tân.
Quay video phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Hoặc chia sẻ nhiều video clip bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Trờ thừa nhận hành vi của mình và hiện đã bị tạm giam.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Hòa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Nguyễn Thị Thùy Linh, con gái bà Hòa, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Và Nguyễn Thị Lan Hương là nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Sen Tài Thu.
Trước đó, ngày 23 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Để tiến hành điều tra.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023.
Có hơn 400 nhà đầu tư đã ký kết mua bán cổ phần với Phạm Thị Hòa.
Thông qua khoảng hơn 1 hợp đồng, chuyển số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Giá trị trên hợp đồng đến công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu.
Sau khi nhận tiền, công ty cắt từ 7 đến 30% cho các sale.
Số còn lại, Linh, Hương đã chiếm đoạt để chi trả các khoản nợ cho Phạm Thị Hòa.
Nguyễn Thị Thùy Linh, các mối cho vay do Nguyễn Thị Lan Hương mang về.
Đến thời điểm hiện tại, công ty không còn khả năng thanh toán.
Ngày 28 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Phạm Thị Hòa, Nguyễn Thị Thùy Linh và Nguyễn Thị Lan Hương.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội thông báo ai là bị hại của vụ án.
Gửi đơn đến Phòng Cảnh sát Kinh tế số 54 Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội để trình báo và cung cấp tài liệu.
Hoặc liên hệ với đồng chí Đinh Anh Văn, cán bộ điều tra đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.

Đồng chí Đặng Thị Hồng Hạnh, điều tra viên đội 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
số điện thoại chín trăm mười hai hai trăm tám mươi một
0912 281 612.
Thưa quý vị, trong suốt nhiều năm qua, Bộ Công an đã và đang phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật để người dân nhận thức rõ nguy cơ, phương thức thủ đoạn của tội phạm buôn bán người.
Tuy nhiên do điều kiện kinh tế khó khăn, thiếu hiểu biết, không ít người vẫn mạo hiểm sang nước ngoài tìm việc làm trái phép.
Ở nơi đất khách quê người, không am hiểu về pháp luật, không có sự trợ giúp.
Nhiều lao động phải làm việc theo dạng bị cưỡng bức, nặng nhọc, bị giam giữ.
Và không được nhận tiền lương như hứa hẹn.
Để tránh lâm vào hệ lụy này, không còn cách nào khác là người dân phải luôn tỉnh táo trước những cái bẫy việc nhẹ lương cao.
Trở về từ Campuchia đã 20 ngày qua, nhưng Đinh San, 21 tuổi, chú làng Tập Pôn, xã Giang Nam, huyện Công Tro, chưa hết bàng hoàng.
Sau khi kết bạn với một người lạ trên Facebook, được hứa hẹn bố trí công việc vận chuyển hàng hóa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa tháng 10 năm 2023, San cùng Đinh Jun.
Tuổi và Đinh Văn Đá, 17 tuổi, chú cùng làng, khăn gói, bán một số tài sản rồi lên đường.
Đến thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong thời gian ngắn, các nạn nhân đã bị các đối tượng giăng bẫy lừa qua Campuchia.
Tại đây, ba thanh niên bị ép lừa đảo thông qua các trang mạng xã hội. Nó đánh đập không cần lý do, nó thích nó đánh. Nếu nó lấy cái nó dây điện nó chích, không nó lấy sắt nó đập. Đây này nó nhiều lắm. Là nếu mà mình làm không được, không nghe lời nó, mình ấy, nó cho nhà đen, cho mấy thằng bảo vệ nó chích.
Tất cả tài sản của gia đình không cánh mà bay theo chuyến đi định mệnh.
Nhưng với họ được quay về với gia đình là quá may mắn.
Vì đang có nhiều người bị sập bẫy, ép làm việc lừa đảo người Việt Nam trên không gian mạng.
Nếu không đạt doanh số mà chủ đưa ra sẽ bị quản thúc, đánh đập, bỏ đói, muốn trở về không hề dễ dàng.
Ba công dân về địa bàn thì lực lượng công an xã cũng đến thăm hỏi, động viên và yêu cầu ba công dân trên nhận thức được rõ hành vi của mình.
Và tuyên truyền để cho những người dân khác, người đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là những người mà thiếu hiểu biết.
Nhận thức rõ được cái thủ đoạn lừa đảo của những người trên mạng để tránh trường hợp sau này bị lừa đảo.
Công an huyện cảnh báo đối với người dân nếu có nhu cầu về việc làm.
Thì nên đến những cái trung tâm giới thiệu việc làm uy tín, những cái kênh giới thiệu việc làm được nhà nước công nhận.
Không để những kẻ xấu lợi dụng những sơ hở, thiếu sót vấn đề bà con nhân dân thiếu am hiểu về pháp luật.
Để lợi dụng lừa bán qua Campuchia ảnh hưởng đến kinh tế, gia đình và an ninh trật tự tại địa phương.
Việc nhẹ lương cao chỉ là bánh vẽ mà các đối tượng sử dụng để lừa đảo những người thiếu hiểu biết.
Mọi người dân nên cảnh giác, tránh mắc bẫy để rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Đại về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, khi lực lượng chức năng đến nhà ông Đại để làm việc liên quan đến việc giải quyết tranh chấp hợp đồng tặng cho quyền sử dụng đất.
Tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ông Đại đã chửi tục, lăng mạ, xúc phạm và lấy hung khí đe dọa, đòi đánh chém tổ công tác.
Khi tổ công tác trở về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khánh Đông, ông Đại cùng với gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Tiếp tục chửi bới, lăng mạ, quay video phát trực tiếp sự việc lên mạng xã hội.
Chưa dừng lại, các cá nhân trong gia đình ông Đại còn tổ chức chặn tổ công tác, giằng co, xô sát với lực lượng công an xã, dân quân xã.
Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, lực lượng công an xã đã dùng bình xịt hơi cay để giải tán đám đông.
Dùng xe ô tô công vụ hỗ trợ áp tải đưa tổ công tác ra khỏi địa phương an toàn.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 26 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và cho gia đình bảo lãnh 11 đối tượng khác có liên quan do chưa đủ 16 tuổi.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn quản lý đối tượng, công an thành phố Thuận An phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên.
Đang có biểu hiện tụ tập, chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Ngay khi xác minh thông tin, công an thành phố đã huy động các lực lượng tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng di chuyển đến vị trí mà hai nhóm hẹn đánh nhau.
Qua đó kịp thời ngăn chặn, tạm giữ 46 đối tượng nam và nữ trong độ tuổi từ 25, từ 15 đến 24 đang tụ tập chuẩn bị hung khí.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã kiểm tra thu giữ hai bao tải đựng hung khí gồm 16 dao tự chế, mã tấu, gậy sắt các loại.